Tố thêm về tội tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép. Riêng bị can Vũ Thị Thu Hảo, trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, bị truy tố tội không tố giác tội phạm. Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 1 năm 2015, tổ công tác của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy đang vận chuyển trái phép chất ma túy bằng xe ô tô.
Tổ công tác đưa Duy cùng tang vật về trụ sở công an lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, đồng thời thu giữ 94 bánh chất bột màu trắng, giám định là heroin.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã lần lượt bắt giữ các đối tượng Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Trung Kiên, Lương Xuân Vững, Chu Văn Hậu, Vũ Thị Thu Hảo, Đào Xuân Thủy, Tức Hải về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của Hùng, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ một khẩu súng AK-47, một khẩu súng ngắn cùng 38 viên đạn và thu giữ của Trần Đức Duy một khẩu súng ngắn cùng 8 viên đạn.